Thưa quý vị, từ đầu nhiệm kỳ đến nay, Quốc hội khóa 15 đã tổ chức thành công 3 hội nghị đại biểu Quốc hội hoạt động chuyên trách.
Qua đó tiếp thu nhiều ý kiến tâm huyết, trí tuệ của các đại biểu Quốc hội nhằm góp phần hoàn thiện, nâng cao chất lượng các dự án luật, nghị quyết.
Từ đó Quốc hội thông qua với tỷ lệ đồng thuận cao.
Đây là ý kiến đánh giá của Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ trong phiên khai mạc Hội nghị đại biểu Quốc hội hoạt động chuyên trách lần thứ tư, nhiệm kỳ khóa 15 diễn ra vào sáng nay.
Phát biểu khai mạc hội nghị, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ cho biết, Hội nghị đại biểu Quốc hội chuyên trách lần thứ tư của nhiệm kỳ khóa 15 sẽ xem xét cho ý kiến về 8 dự án luật trình Quốc hội xem xét thông qua tại kỳ họp thứ 6 tới.
Gồm Luật Căn cước công dân sửa đổi, Luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở, Luật quản lý bảo vệ công trình quốc phòng và khu quân sự.
Luật Tài nguyên nước sửa đổi, Luật đất đai sửa đổi, Luật kinh doanh bất động sản sửa đổi, Luật nhà ở sửa đổi và Luật viễn thông sửa đổi.
Gợi mở và nhấn mạnh một số vấn đề, Chủ tịch Quốc hội đề nghị các đại biểu Quốc hội tham gia tập trung rà soát và cho ý kiến về việc các dự án luật này đã quán triệt thể chế hóa đầy đủ.
Và đúng đắn các chủ trương của Đảng, cơ sở chính trị đối với từng lĩnh vực liên quan, đặc biệt cho ý kiến về tính hợp hiến, hợp pháp và tính thống nhất đồng bộ của hệ thống pháp luật.
Nhất là các dự án luật mà có mối quan hệ chặt chẽ với nhau như luật đất đai, luật kinh doanh bất động sản, luật nhà ở.

Thường vụ Quốc hội cũng nói rằng là ngay trong Quốc hội cũng phải nghiêm cái chuyện này trước khi quyết định xem xét thông qua cái này.
Chủ tịch Quốc hội cũng đề nghị các đại biểu Quốc hội tiếp tục phát huy tinh thần trách nhiệm cao trước cử tri và đất nước.
Tham gia đầy đủ các phiên họp, tranh thủ tối đa thời gian để nghiên cứu, trao đổi, tranh luận, phản biện với cơ quan soạn thảo, cơ quan thẩm tra.
Để đóng góp nhiều ý kiến chất lượng, sâu sắc về các dự thảo luật.
Ngay sau phiên khai mạc, trong phiên làm việc sáng ngày hôm nay, Hội nghị đại biểu Quốc hội hoạt động chuyên trách.
Đã cho ý kiến vào dự án luật căn cước. Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, đại diện cơ quan soạn thảo phát biểu tiếp thu.
Tại phiên thảo luận liên quan đến tên gọi của dự thảo luật, đa số ý kiến đại biểu Quốc hội nhất trí với tên gọi của luật là luật căn cước.
Vì tên gọi này phù hợp với phạm vi điều chỉnh, đối tượng áp dụng quy định trong dự thảo luật, gồm cả công dân Việt Nam.
Và người gốc Việt Nam đang sinh sống tại Việt Nam nhưng chưa xác định được quốc tịch.
Người này vẫn theo báo cáo của Bộ Công an.
Hầu hết là các đối tượng yếu thế, dễ bị tổn thương như người dân tộc thiểu số, người nghèo, không nghề nghiệp, không nhà cửa, không cả quốc tịch do chưa xác định được quốc tịch.
Trong rất nhiều cái không đó, nếu không có cả căn cước, thứ giấy tờ tùy thân tối thiểu chứng minh về nhân thân, lai lịch, đặc điểm nhân dạng.
Thì họ hoàn toàn sẽ là những người đứng bên lề xã hội.
Khi những người yếu thế không được hưởng chế độ an sinh, không nhận được sự giúp đỡ của cộng đồng thì rất nhiều hệ lụy sẽ xảy ra.
Nếu con số 31.000 người này được cấp.
Căn cước được cơ quan chức năng sẽ quản lý tốt hơn và cá nhân tôi thì tin rằng cuộc sống của họ sẽ dần ổn định hơn.
Do có giấy tờ hợp pháp để tham gia nhiều hoạt động xã hội và được hưởng những cái chế độ an sinh phù hợp.
Đề mà các đại biểu Quốc hội nêu lên và đảm bảo các cái điều kiện để trình Quốc hội tại kỳ họp thứ 6 của Quốc hội khóa 15 thông qua dự án luật này. Cũng trong phiên làm việc sáng nay, Hội nghị đại biểu Quốc hội hoạt động chuyên trách đã cho ý kiến vào dự án luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở. Qua thảo luận, nhiều ý kiến đại biểu cho rằng việc xây dựng và ban hành luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở là cần thiết trong bối cảnh trước những ảnh hưởng do hệ quả của sự phát triển kinh tế xã hội, yêu cầu về công tác bảo vệ an ninh trật tự ngày càng tăng lên, đặc biệt là ở cấp cơ sở.
Nhấn mạnh hiện nay khối lượng công việc đang được giao và sắp tới sẽ được giao cho lực lượng công an xã chính quy là khá lớn.
Đại biểu Nguyễn Thị Việt Nga đoàn Hải Dương cho rằng, việc xây dựng được một lực lượng được bồi dưỡng huấn luyện bài bản nhằm hỗ trợ công an cấp xã thực hiện một số nhiệm vụ được giao thì sẽ góp phần san sẻ áp lực với lực lượng này, qua đó nâng cao chất lượng công tác quán xuyến địa bàn, sâu sát nắm tình hình, bảo đảm an ninh trật tự ở cơ sở.